Nhằm bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão, vừa qua nhà máy thủy điện Hố Hô đã phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai tại nhà máy và vùng hạ du thủy điện Hố Hô.
Tình huống giả định tại buổi diễn tập là do ảnh hưởng của cơn bão số 4 gây mưa lũ tại huyện Hương Khê nói chung và xã Hương Trạch nói riêng với diễn biến hết sức phức tạp.
Trên địa bàn huyện Hương Khê có mưa to đến rất to, kết hợp với nước lũ từ thượng nguồn sông Ngàn Sâu đổ về và nhà máy thủy điện Hố Hô đang xả lũ theo đúng quy trình.
Sau khi thống nhất phương án, đưa ra giả định để thực hiện diễn tập trong khu vực nhà máy thủy điện Hố Hô, sau 3 tiếng còi hiệu báo động tình trạng khẩn cấp, cần thiết phải đóng mở cửa xả nước, những người thực hiện nhiệm vụ đã từng bước thực hiện công việc nhanh chóng và chính xác.

Chúng tôi đã tập trung, chủ động tập trung nhân lực, vật lực, phương tiện, dụng cụ và phối hợp với chính quyền địa phương thực hiện một cái nhiệm vụ, tức là xử lý một cái tình huống sạt lở để đảm bảo cái tình hình tính cấp điện ổn định trên địa bàn.
Buổi diễn tập đã triển khai đúng kế hoạch đề ra với mục tiêu bảo đảm an toàn hồ đập, tính mạng, tài sản của nhân dân khi mưa bão, bảo đảm an toàn hệ thống lưới điện khi có nguy cơ sạt lở và tập trung ứng phó cứu người và tài sản khi mực nước dâng cao.
Công tác phòng chống thiên tai là xác định đó là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên và liên tục. Và để như vậy thì cái đòi hỏi cái sự vào cuộc của các cấp, các ngành cần phải quan tâm hơn nữa.
Và càng ngày thì cấp ủy chính quyền huyện Hương Khê xác định càng rút ra kinh nghiệm qua các lần diễn tập thì tạo ra được những cái sự đồng thuận trong nhân dân, đặc biệt ý thức của nhân dân trong việc là phòng chống thiên tai.
Bên cạnh các hoạt động chuẩn bị của các cơ quan chức năng để làm tốt công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Việc tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức cho mỗi người dân vẫn là yêu cầu đầu tiên, bởi chỉ có người dân mới tự ý thức được tính mạng của mình.